Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Thủ tướng cho rằng là tỉnh cách Hà Nội khoảng 30 phút bằng đường bộ.
Với nhiều lợi thế, Hòa Bình không nên chỉ so sánh với các tỉnh vùng Tây Bắc khác.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã báo cáo Thủ tướng và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Theo đó, Hòa Bình là một tỉnh miền núi phía Bắc, có 10 huyện và một thành phố.
Có 99 xã xóm đặc biệt khó khăn, dân số 183 vạn người, đồng bào dân tộc Mường chiếm đa số.
Năm 2018, tốc độ tăng trưởng là 8,63%, đứng 19 của cả nước, tỷ lệ hộ nghèo hơn 4%.
Trong năm qua, toàn tỉnh có 10 xã về đích nông thôn mới, tổng cộng đã có 61 xã nông thôn mới trên 191 xã.
Chiếm tỷ lệ 31,9.
Tỷ lệ hộ nông dân nông thôn dùng nước sạch đạt hơn 90%.
Kim ngạch xuất khẩu hơn 600 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu hơn 400 triệu đô la Mỹ, khách du lịch đạt hơn 2,5 triệu người.
Thu ngân sách địa phương vượt 22% dự toán Thủ tướng giao, chi ngân sách hơn 12.000 tỷ đồng.
Lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến tích cực, chăm sóc sức khỏe nhân dân, an sinh xã hội được đảm bảo.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh Hòa Bình báo cáo về tình hình kinh tế xã hội và ý kiến phát biểu của lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu chỉ đạo, khẳng định Hòa Bình có lợi thế chiến lược khi là tỉnh giáp thủ đô Hà Nội.
Đồng thời có tuyến giao thông mới, xuất hiện chùm vệ tinh, các trung tâm giáo dục khoa học, tạo xung lực tăng trưởng cho tỉnh.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Hòa Bình triển khai một số biện pháp để tỉnh có thể trở thành trung tâm du lịch bên cạnh Hà Nội.
Một là phát triển dịch vụ du lịch, xây dựng Hòa Bình thành một cái tỉnh du lịch thực sự, bởi có rất nhiều.
Tiềm năng và lợi thế tài nguyên du lịch để đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và của tỉnh theo nghị quyết 08 Bộ Chính trị.
Thứ hai là phát triển nông lâm nghiệp chế biến ứng dụng công nghệ cao.
Thì anh Cường cũng nói rất nhiều rồi. Hòa Bình phải là những cánh rừng trồng rừng cam bạt ngàn.
Cho nên phải phát triển lâm nghiệp gắn với chế biến gỗ xuất khẩu.
Nhất là phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, sạch, hữu cơ, ứng dụng tiến bộ kỹ thuật để cung ứng cho vùng thủ đô.
Sau đó là hướng xuất khẩu, những cái chuyện này công chí phải thảo luận thêm.
Thứ ba là phát triển công nghiệp địa phương, những lĩnh vực giàu tiềm năng để phục vụ cho có thế mạnh địa phương.
Thủ tướng cho rằng chỉ số năng lực cạnh tranh của tỉnh Hòa Bình.
Thường xuyên nằm ở nhóm sau trong.

Nhưng xu hướng tích cực là môi trường kinh doanh của Hòa Bình minh bạch.
Đặc biệt, vấn đề thiên tai bão lũ tác động và ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
cũng như phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh Hòa Bình cần quan tâm thực hiện một số giải pháp.
Đối với những lĩnh vực cụ thể trong thời gian tới.
Một là công chí cần có một quy hoạch tầm cỡ như các anh nêu.
Để không mâu thuẫn và triệt tiêu lẫn nhau là vấn đề rất quan trọng trong phát triển bền vững.
Thứ hai là phải thúc đẩy mạnh mẽ liên kết vùng.
Chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị để mở rộng khả năng tiếp cận thị trường.
Là có chương trình phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là vùng nguy cơ đồi Ông Tượng cần nghiên cứu cơ bản.
Không chất thải.
Thêm vào khu vực này.
Đây là vùng chân đập sông Đà cần nghiên cứu cơ bản.
Thủ tướng yêu cầu Hòa Bình khắc phục những tồn tại trong điều hành, tiếp thu những vấn đề.
Mà hai đồng chí bộ trưởng, lãnh đạo các bộ nêu, nhất là chỉ số cạnh tranh.
Cũng tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo một số bộ ngành quan tâm.
Xử lý những vấn đề cụ thể mà đại diện các sở ngành của tỉnh Hòa Bình nêu ra.
Thủ tướng đề nghị trong tháng cuối năm.
Hòa Bình cần có giải pháp và quyết tâm chính trị cao nhất.
Để thực hiện và hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đã đề ra từ đầu năm 2000.